Một thanh thiếu niên có độ tuổi từ 15 đến 20 tuổi cùng trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên tổng mức án 70 năm tù về hành vi giết người.
Theo cáo trạng vào khuya ngày 12 tháng 9 năm 2020, Đặng Phạm Hoàng Phi cùng với nhóm bạn sử dụng 7 xe mô tô đi dạo.
Ở quận Sơn Trà thì xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Ngô Trần Đức Hậu cùng 9 thanh niên khác.
Nhóm thanh niên của Hậu đã đuổi theo khiêu khích khiến nhóm của Phi dùng gạch đá tấn công ném về phía Hậu.
Hậu quả khiến Ngô Trần Đức Hậu bị thương tích 20%, các thanh niên khác bị thương nhẹ.